Trước đó vào hồi 11 h 30 phút ngày 24 tháng 4, cháu bé 11 tuổi là học sinh lớp 4 được phát hiện đã tử vong trong tư thế nằm sấp, mặt úp vào chậu nước trong nhà tắm của gia đình.
Ngay sau đó, cơ quan cảnh sát điều tra đã có mặt tại hiện trường, xác định cháu bé bị kẻ trộm đột nhập vào nhà sát hại và lấy số tiền 16 triệu đồng trong kết sắt của gia đình ở tầng 2.
Tại cơ quan cảnh sát điều tra, nghi phạm Nguyễn Văn Quân có đặc điểm bị câm và điếc.
Lúc đầu khai báo quanh co nhưng trước các chứng cứ không thể chối cãi.
Sau đó Quân đã khai nhận tất cả hành vi phạm tội.
Vì là hàng xóm hay qua lại với bố cháu bé nên Quân nắm khá rõ đặc điểm của gia đình.
Đáng chú ý, Quân nghĩ gia đình có nhiều tiền và bắt đầu nảy sinh lòng tham từ những lần nhìn thấy bố cháu bé cần cất tiền vào kết sắt.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Nam Định đang củng cố hồ sơ để xử lý.
Cho vay lãi nặng với lãi suất cắt cổ lên đến 170% một năm.
Một băng nhóm tín dụng đen vừa bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Hà Nam triệt phá.
Hoạt động của nhóm này cụ thể như thế nào?
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi phản ánh ngay sau đây.
Trước đó, qua công tác quản lý địa bàn, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hà Nam phát hiện trên địa bàn thị trấn Tân Thanh, huyện Thanh Liêm.
Có một nhóm đối tượng lợi dụng sự khó khăn của một số doanh nghiệp cá nhân để cho vay tiền với lãi suất cao.
Đặc biệt, khi người vay không trả đúng hạn hoặc không trả được tiền, các đối tượng dùng chiêu trò ép, gán tài sản để trả nợ.
Như chuyển nhượng sang tên tài sản đã thế chấp, quyền sử dụng đất với giá thành thấp để thu hồi nợ, làm cho nhiều người mất tài sản, nhà cửa.

Xác định đây là vụ việc mang tính chất phức tạp, gây bức xúc trong dư luận quần chúng nhân dân, thủ đoạn của các đối tượng hết sức tinh vi, không ghi số tiền lãi trên hợp đồng.
Cho vay dưới hình thức cầm cố tài sản, chuyển nhượng quyền sử dụng đất nhằm trốn tránh sự phát hiện của cơ quan công an cũng như gây khó khăn cho lực lượng chức năng trong quá trình điều tra xác minh làm rõ vụ án.